Ô nhiễm bụi mịn làm tăng tỷ lệ nhiễm cúm.
Thưa quý vị, quân đội Israel vừa thừa nhận vụ tấn công ở dải Gaza tháng trước.
Khiến 9 thành viên trong cùng một gia đình thiệt mạng là do đánh giá sai về rủi ro đối với dân thường.
Cuộc không kích ngày 14 tháng 11 nhằm vào nhà riêng của Rasmi Abu Manhaus.
Đối tượng mà Israel cho là thủ lĩnh phong trào Hồi giáo Jihad của Palestine ở Gaza.
Trong bối cảnh quân đội Israel tiến hành một chiến dịch quân sự nhằm vào tổ chức này.
Abu Manhouse cùng 8 thành viên trong gia đình, trong đó có 5 trẻ em đã thiệt mạng trong vụ không kích này.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ nhiều tiềm năng của Đảng Dân Chủ, tỷ phú Michael Bloomberg.
Bị phát hiện đã sử dụng lao động nhà tù để thực hiện chiến dịch vận động tranh cử qua hình thức gọi điện.
Theo trang web The Intercept, công ty tổng đài Procom có trụ sở tại bang New Jersey của Mỹ.
Là bên thứ ba có hợp đồng cung ứng dịch vụ vận động tranh cử qua điện thoại phục vụ chiến dịch của ông Bloomberg.
Hai tổng đài điện thoại mà Procom vận hành tại bang New Jersey.
Và Oklahoma đều được điều hành từ các nhà tù trên địa bàn của bang.
Ông Bloomberg đã thừa nhận thông tin này.
Song cho biết đội ngũ vận động của ông đã ngừng hợp đồng với công ty Procom.
Theo tỷ phú này, đội ngũ của ông chỉ biết đến vụ việc khi tác giả của bài viết liên hệ với họ.
Chính phủ Nhật Bản mới đây cho biết có thể giải phóng nước nhiễm phóng xạ.
Từ nhà máy hạt nhân Fukushima ra môi trường bởi quốc gia này đang hết chỗ chứa nước nhiễm xạ.
Kể từ khi xảy ra thảm họa hạt nhân 9 năm trước.
Khoảng 1 triệu tấn nước nhiễm xạ của nhà máy điện hạt nhân Fukushima được tích trữ lại.
Và các chỗ chứa đều đã đầy.
Cơ quan Tài nguyên và Năng lượng Nhật Bản cho biết hiện có ba cách để đối phó với lượng nước nhiễm xạ này.
Đó là xả ra biển, làm hóa hơi vào không khí hoặc kết hợp hai phương án này.
Phương án dự trữ nước phóng xạ trong thời gian dài thêm nữa là không khả thi.
Tuy nhiên, hạn cuối cho việc xả nước nhiễm xạ chưa được quyết định.
Vì vấp phải sự phản đối của người dân địa phương và các nước láng giềng.
Đó là thông điệp đầu năm nay của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Cuối năm, thông điệp mạnh mẽ này vẫn còn đó.
Nhiều thành quả đáng ghi nhận, nhưng người ta cũng hơn một lần thấy.
Ông Guterres phải lực bất tòng tâm trước những thách thức lớn như những cuộc xung đột triền miên.
Chủ nghĩa khủng bố và nguy cơ chạy đua vũ trang gia tăng.
Chênh lệch giàu nghèo bị kéo giãn và công cuộc chống biến đổi khí hậu chưa có nhiều tiến triển.
Nỗ lực của Liên Hợp Quốc có thể thấy rõ qua những cuộc bầu cử diễn ra trong hòa bình.
Ở Madagascar và Cộng hòa Dân chủ Congo.
Việc tìm ra giải pháp cho xung đột Hy Lạp Bắc Macedonia.
Vai trò của Liên Hợp Quốc cũng nổi bật sau cuộc đối thoại chính trị thành công ở Sudan.
Cũng như giải pháp cho cuộc xung đột dai dẳng ở Syri.
Thế nhưng có những điểm nóng mà nỗ lực của Liên Hợp Quốc chưa đủ để chạm tới giải pháp hữu hiệu.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã phải gia hạn hoạt động của phái bộ chính trị tại Afghanistan.
Bởi tình trạng bạo lực không hề giảm ngay cả trong thời điểm nước này tổ chức bầu cử tổng thống.
Với Libya, khả năng Liên Hợp Quốc có thể đưa ra giải pháp nhằm chấm dứt xung đột là rất khó.
Bởi chính Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vẫn không thể thống nhất quan điểm về vấn đề này.
Triển vọng giải quyết cuộc xung đột Israel-Palestine thì ngày càng xa dần.
Khi các bên không thể tiến đến đàm phán với tinh thần xây dựng.
Tại vùng Vịnh, mâu thuẫn giữa Mỹ và Iran đã bị đẩy lên mức rất cao.
Kể từ khi Tổng thống Donald Trump đơn phương rút nước Mỹ khỏi kế hoạch hành động chung toàn diện.
Đồng thời tái áp đặt và ngày càng siết chặt trừng phạt Iran.
Trong khi đó, tình trạng bất bình đẳng đang đe dọa xóa nhòa những tiến bộ về phát triển bền vững.
Hơn 821 triệu người trên toàn thế giới rơi vào cảnh thiếu ăn, đánh dấu năm thứ ba liên tiếp con số này gia tăng.
Thế giới sẽ không thể đạt mục tiêu xóa đói vào năm hai nghìn ba mươi.
Và khi an ninh lương thực không được bảo đảm thì thế giới sẽ không thể có hòa bình và ổn định. Massive continent.
Bên cạnh đó, cuộc chiến chống biến đổi khí hậu ngày càng gian nan.
Dù Liên Hợp Quốc đã tập trung rất nhiều nguồn lực.
Nhiệt độ trung bình toàn cầu giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2019.
Đã tăng cao hơn so với bất kỳ giai đoạn 5 năm nào trước đây.
Lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính đã tăng 2% trong năm ngoái, lên mức kỷ lục 37 tỷ tấn.
Nỗ lực của Liên Hợp Quốc đang như muối bỏ bể bởi vô số rào cản.
Kể cả việc Mỹ, một trong những nước phát thải lớn nhất.
Chính thức rút khỏi Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Lượng khí CO2 có trong khí quyển không những không có dấu hiệu chững lại.
Mà còn tiếp tục tăng, đồng nghĩa những thế hệ trong tương lai sẽ phải đối mặt.
Với tác động nghiêm trọng ngày càng gia tăng của tình trạng biến đổi khí hậu.
Tôi rất thất vọng về kết quả của COP 25.
Cộng đồng quốc tế đã mất đi cơ hội để thể hiện tham vọng lớn hơn.
Về giảm nhẹ tác động của biến đổi khí hậu.
Khép lại một năm còn nhiều bộn bề và mục tiêu dang dở.
Năm 2020, Liên Hợp Quốc nói chung, đặc biệt là Hội đồng Bảo an nói riêng.
Sẽ phải giải quyết hàng loạt công việc.
Sẽ phải tăng thêm nỗ lực và ý chí chính trị để thực hiện sứ mệnh duy trì hòa bình.
Và thúc đẩy phát triển đúng như những gì được ghi trong hiến chương Liên Hợp Quốc.
Đó cũng là cách để Liên Hợp Quốc khẳng định vai trò quan trọng hàng đầu.
Là nền tảng không thể thiếu cho một thế giới hòa bình, công bằng và thịnh vượng.
Thưa quý vị, năm nay người dân Hàn Quốc đang phải trải qua một mùa Giáng sinh màu xám.
Khi mà tình trạng ô nhiễm bụi mịn đang diễn ra trên khắp đất nước.
Ô nhiễm bụi mịn đang tác động trực tiếp.
Đến sức khỏe của người dân xứ Kim Chi.
Đặc biệt, tỷ lệ người mắc các căn bệnh liên quan đến hô hấp tăng đột biến.
Theo số liệu của Bộ Y tế Hàn Quốc, tính riêng tháng 12 này.
Cứ 1.000 người đến các cơ sở y tế thì có hơn 28 người được chẩn đoán mắc virus cúm.
Tỷ lệ này tăng gấp 3,5 lần so với tháng trước đó.
Tôi bắt đầu bị ho và có đờm trong họng. Tôi cũng bị sốt cao nữa.
Các chuyên gia y tế Hàn Quốc nhận định.
Tỷ lệ người dân nhiễm cúm cao có liên quan trực tiếp đến chất lượng không khí kém hiện nay.
Mức độ bụi mịn trong không khí cao khiến tỷ lệ nhiễm 6 trong 7 chủng virus liên quan đến đường hô hấp cũng tăng nhanh theo.
Tỷ lệ lây nhiễm virus cúm sẽ tăng mạnh hơn so với bất kỳ loại virus khác.
Khi ở trong môi trường nồng độ bụi mịn cao kéo dài từ 2 đến 3 tuần.
Bụi mịn khiến virus cúm thâm nhập dễ dàng hơn vào cơ thể con người.
Thông qua các tế bào biểu bì da và hô hấp.
Không những vậy, chúng còn tác động đến hệ miễn dịch khiến con người khó chống chọi lại với căn bệnh.
Mặc dù cùng một loại virus đó, nhưng bạn dễ bị lây nhiễm hơn bình thường do bụi mịn làm giảm hệ miễn dịch.
Để phòng tránh nhiễm bệnh, các chuyên gia y tế tại Hàn Quốc khuyến cáo người dân cần rửa tay hoặc tắm.
Sau khi tiếp xúc với môi trường ô nhiễm bụi mịn cao.
Trong kỳ nghỉ lễ tới, khi nồng độ bụi mịn tăng mạnh hơn bình thường.
Người dân nên hạn chế tới những nơi đông người và những nơi có khả năng lây lan virus cao.
Vâng, rõ ràng là tại thủ đô Hà Nội chúng ta đang chứng kiến câu chuyện tương tự.
Khi chất lượng không khí rất kém trong những ngày gần đây.
Kết hợp với dịch cúm mùa đang bước vào thời kỳ cao điểm khiến các bệnh viện đang trở nên quá tải.
Vâng, nếu như thực sự là có cái mối liên hệ giữa dịch cúm và ô nhiễm không khí.
Thì tôi nghĩ rằng chúng ta việc đầu tiên phải làm là có những biện pháp để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Theo đúng như những cái khuyến cáo của các chuyên gia y tế.
Vâng, đúng như vậy. Và điều mà tôi nghĩ đến đầu tiên.
Đó là biện pháp mà chúng ta cần phải thực hiện ngay lúc này là đeo kính mắt cũng như là đeo khẩu trang mỗi khi ra đường.
Vâng, đặc biệt là với nhóm người nhạy cảm như là người già hay trẻ nhỏ.
Và những người mắc bệnh về hô hấp, tim mạch thì cũng cần phải hạn chế ra đường khi không khí bị ô nhiễm.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Thế giới chuyển động.